Đã qua một thời gian tương đối dài, nhưng mỗi lần đứng trước bàn thờ con gái, bà Phượng và những người thân trong gia đình vẫn không cầm được nước mắt.
Ai cũng đau đứt từng khúc ruột, vừa khóc vì thương nhớ con, vừa căm giận kẻ tàn ác đã nhẫn tâm giết chết đứa con gái ngoan hiền xinh đẹp của mình. Ấp Thanh An, vùng quê vốn yên tĩnh lâu.
người nhà nạn nhân rất đau khổ trước sự ra đi bất ngờ của người thân trong gia đình
Thì phối hợp nhiều lực lượng, nhiều biện pháp thì chúng tôi phát hiện ra được cái đối tượng, một cái đối tượng hình sự nổi là có cái di chuyển từ ở Xuyên Mộc đi khỏi địa bàn.
Thời gian sau khi cái vụ án ở Đất Đỏ xảy ra thì cái đối tượng này có cái di chuyển.
Đồng thời sau đó thì không phát hiện cái đối tượng này xuất hiện ở đâu.
Cho nên là chúng tôi đưa cái đối tượng này là cái đối tượng nổi.
Quá trình soát xét thì hàng trăm đối tượng.
Nhưng mà khi mình phát hiện ra đối tượng này thì mình tập trung vào cái đối tượng này.
Thì đối tượng này tên là Lê Minh Hiếu.
Đây là một cái đối tượng là ở tù ra từ tháng 3 năm.
Sau khi về thì đối tượng này cũng đi lang thang và không có gia đình, chưa vợ con.
Bố thì mẹ ly dị từ nhỏ.
Ở bố thì đối tượng cũng không rõ là bố hiện nay là sống ở đâu, làm cái nghề gì.
Thì sau khi ra tù thì đi lang thang.
Sau đó thì chúng tôi bằng các cái biện pháp kỹ thuật, biện pháp trinh sát.
Thì chúng tôi phát hiện đối tượng xuất hiện ở Củ Chi.
Ở Củ Chi.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Khi phát hiện đối tượng ở trên đó thì chúng tôi cũng phát hiện luôn là đối tượng hiện là đang tiếp tục quan hệ với một cái cô gái khác.
Và cũng có cái ý làm quen để nhờ cái mối để giới thiệu làm quen để mà quan hệ tình cảm.
Phát hiện cái đối tượng trên đó thì chúng tôi có bố trí lực lượng để mà làm các cái biện pháp khác.
Để phát hiện về cái hoạt động của đối tượng này.
Thì qua mấy ngày theo dõi ở trên này thì chúng tôi phát hiện ra rằng là cái ngày hôm đó là ngày mùng 7.
Thì đối tượng là hẹn cái phụ nữ này về Hóc Môn.
Thuê một cái phòng trọ để là quan hệ tình cảm.
Thế nhưng mà trong cái ý đồ, ý thức của đối tượng mà trong cái chuẩn bị sau khi mình bắt thu được cái kéo và các cái tiện nghi của đối tượng.
Thì ta thấy rằng là đối tượng có cái ý định sát hại cái cô này để tiếp tục là gây án và lấy tiền.
Thì sau khi chúng tôi bố trí điều động đối tượng vào một cái quán cà phê.
Và chúng tôi đã bố trí bắt quả tang cái đối tượng này.
Bắt giữ đối tượng này.
Khi đang cùng ngồi uống cà phê với một cái phụ nữ.
Khi đến một cái phòng trọ ở Hóc Môn để là thực hiện các cái việc tiếp theo.
Quá trình bắt giữ tên Hiếu, cơ quan điều tra đã thu giữ trong người hắn một chiếc kéo đang dùng để làm hung khí.
Và tang vật gồm hai chiếc sim điện thoại của hai người bị hại.
Một chiếc điện thoại mobile màu đỏ của chị Nguyễn Thị Lanh ở quán cây điệp.
Chiếc điện thoại Nokia cướp được ở quán tình quê thì hắn đã làm hư hỏng.
Còn con dao này là hung khí sau khi dùng để gây ra vụ án mạng ở quán tình quê.
Tên Hiếu đã mang đi giấu, phi tang ở xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi nhưng cũng được truy thu.
Mặc dù rất ngoan cố, tìm mọi cách để loanh quanh chối chảy tội lỗi.
Nhưng trước những chứng cứ đầy đủ và thuyết phục thì tên Hiếu đã phải thú nhận toàn bộ động cơ, mục đích và diễn biến tội ác của mình đã gây ra quán cà phê Tình Quê và quán Cây Điệp.
Khoảng 4 giờ chiều, đến quán cà phê Tình Quê ở ấp Thạch An, xã Láng Dài, rồi ghé vào uống nước.
Khi vào quán, hắn gọi một chai nước ngọt Sting, vừa uống vừa nằm trên võng trong chòi lá của quán để nghỉ.
Trong lúc uống nước, thấy chỉ có một mình Huỳnh Thị Tú Loan đang ngồi trông coi nhà, quét dọn rác ở quán, nên Hiếu nảy sinh ý định giết chết Loan để cướp tài sản và hiếp dâm.
Chờ đến khi Loan ra sau quán đổ rác thì hắn đi theo.
Lúc đến gần, bị Loan phát hiện, hắn đã rút con dao Thái Lan giấu sẵn trong người ra đe dọa, không cho Loan kêu cứu, rồi đẩy Loan đi ra sau vườn vắng vẻ để dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội.
Tàn ác và bệnh hoạn hơn nữa. Sau khi giết Loan, hắn đã giật đứt cúc áo, quần để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Nhưng chỉ có một điều ngoài ý muốn khiến hắn không hiếp dâm được, nên hắn quay sang cướp hai nhẫn vàng trên tay Loan rồi đi ra quán.
Thấy trên quầy có một chiếc điện thoại di động Nokia thì lấy bỏ vào túi.
Đi ra đường quốc lộ 55 tiếp tục đi bộ, sau đó đón xe bus lên thị xã Bà Rịa, sống lang thang và nằm nghỉ tại các quán cà phê vắng bên đường.
3 ngày sau, hắn mang hai chiếc nhẫn đi bán tại một tiệm vàng ở thị xã Bà Rịa được 840.000 đồng, rồi đón xe lên thành phố Hồ Chí Minh.
Riêng chiếc điện thoại cướp được, Hiếu tiếp tục sử dụng, sau đó làm hỏng nên hắn không sử dụng và giữ lại chiếc sim.
Sống lang thang ở địa bàn tp hcm đến khi hết tiền tiêu xài.
Ngày 29 tháng 9 năm 2010, Hiếu quay về thị xã Bà Rịa để tiếp tục gây án.
đến tám giờ sáng ngày ba mươi tháng chín năm hai nghìn mười hiếu đi bộ lang thang và nằm nghỉ tại các quán cà phê
Đi bộ lang thang tại quốc lộ 51, đoạn qua khu phố Hưng Tân, phường Long Hương, thị xã Bà Rịa.
Sau đó vào quán cà phê Cây Điệp gọi một ly cà phê đá, vừa uống vừa nằm nghỉ trên võng trong chòi lá của quán.
Trong khi uống cà phê, thấy trong quán chỉ có một mình cô Nguyễn Thị Lanh trông co nhà và bán quán.
Nên nảy sinh ý định giết cô Lanh để cướp tài sản và hiếp dâm.
Ngồi chơi khoảng một tiếng đến khi thấy cô Lanh đi từ trong quán vào trong nhà thì Hiếu bám theo.
Khi vào đến cửa, thấy có một cục đá trên cửa, Hiếu nhặt lên và đi theo cô Lanh vào trong nhà.
Hiếu cầm cục đá đập mạnh một nhát vào đầu của cô Lanh làm cô bị choáng.
Hiếu bắt cô Lanh cởi ba chiếc nhẫn đang đeo đưa cho hắn cất vào túi.
Sau đấy đẩy cô Lanh nhốt vào trong nhà vệ sinh, rồi dùng một con tán sắt chốt cửa ngoài lại.
Khi thấy Hiếu đi lên nhà, cô Lanh cố đẩy cửa nhà vệ sinh bỏ chạy ra ngoài nhưng đã bị hắn giữ lại.
Dùng tay bóp cổ và đẩy vào bên trong.
Nỗi sợ hãi càng dâng lên tột độ nên cô Lanh đành làm theo những lời của tên Hiếu và đã bị hắn hiếp dâm.
Sau đó Hiếu tiếp tục đi lên nhà trên, lục xoát tủ để tìm tài sản nhưng không thấy tiền vàng.
Quay xuống thấy cô Lan đang mặc áo.
Lúc này sợ bị phát hiện nên Hiếu đã dùng cục đá đập thêm một nhát nữa vào đầu cô Lanh, làm cô bị choáng, ngã xuống nhà vệ sinh.
Hắn tiếp tục lao vào bóp cổ rồi lấy chiếc quần của cô xoắn lại để tiếp tục xiết cổ cho cô Lanh chết hẳn.
Chưa dừng lại ở đó, tàn ác hơn, hắn còn lấy một con dao Thái Lan có sẵn trong bếp đâm một nhát vào cổ cô Lanh, để nguyên như thế.
Bàn tay đã dính đầy máu, thế nhưng tên yêu dâu xanh Lê Minh Hiếu vẫn còn lán lại, lục soát trong áo cô Lanh để cướp đi một chiếc điện thoại mobile và 25.000 đồng.
Sau đó hắn lấy một ổ khóa trong nhà, đi ra khóa trái cửa trước để che mắt mọi người xung quanh, không cho ai vào phát hiện thấy xác, rồi rút chìa khóa mang theo để trốn ra khỏi hiện trường.
Trên đường đi đến huyện Tân Thành, Hiếu ghé vào một tiệm vàng bán 3 chiếc nhẫn được 1.440.000 đồng.
Sau đó đón xe lên thành phố Hồ Chí Minh, vừa tiêu xài số tiền trên, vừa lẩn trốn ở địa bàn hai huyện Củ Chi và Hóc Môn cho đến ngày bị bắt.
Nhất là những chị em bán quán cà phê võng dọc theo các tuyến đường cũng cần lưu tâm và cảnh giác hơn nữa để đề phòng những gã khách hàng tàn ác và cuồng dâm, bệnh hoạn đến giả vờ giải khát, nằm võng nghỉ ngơi để theo dõi, rình chờ cơ hội gây án.